Cùng với hành vi đăng tải thông tin xúc phạm lực lượng phòng chống dịch covid mười chín.
Công an thành phố Cần Thơ đã triệu tập và xử phạt một cá nhân.
Tại trụ sở công an xã Trường Long, huyện Phong Điền, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố Cần Thơ đã làm việc với một cô gái sinh năm 1994, trú tại huyện Phong Điền.
Người này đã thừa nhận việc sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Bình luận với nội dung xúc phạm lực lượng phòng chống dịch.
Đồng thời cũng nhận thức được việc đăng tải thông tin như trên là không đúng.
Người vi phạm đã viết cam kết không tái phạm, đồng thời gỡ bỏ các nội dung đã đăng tải.